Vào tối ngày 28 tháng 10, nhà xe Thành Bưởi thông báo trên fanpage sẽ ngừng vận chuyển khách từ 5 giờ sáng Chủ nhật ngày 29 tháng 10.
Nhiều hành khách đã đặt vé xe Thành Bưởi đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt cho biết hãng thông tin tạm ngưng sẽ chuyển khoản hoàn tiền vé khách đã thanh toán trước. Trên fanpage.
Và trước đó, trên fanpage của nhà xe Thành Bưởi thông tin ngừng vận chuyển hành khách với lý do là bị tịch thu toàn bộ hệ thống máy chủ.
Nên dữ liệu khách hàng bị dối loạn, làm thủ công sai sót nhiều, làm ảnh hưởng tới khách hàng.
Và trong ngay tối ngày hôm qua, thông tin này đã được nhà xe Thành Bưởi gỡ khỏi fanpage và kèm theo đó là lời đính chính.
Và theo thông tin báo cáo đính chính thì nhà xe này lên tiếng xin lỗi khi chưa kiểm duyệt kỹ nội dung thông tin trước khi đăng tải.